Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ra văn bản nâng mức cảnh báo phòng chống dịch COVID-19.
Khuyến cáo người dân không ra khỏi nhà khi không cần thiết, không tập trung quá 30 người.
Tại nơi công cộng, giữ khoảng cách tối thiểu 1 mét khi tiếp xúc.
Ngoài ra, người dân khi có dấu hiệu ho sốt khó thở phải đến ngay cơ sở y tế.
Để được hướng dẫn xử lý kịp thời. Đặc biệt các địa phương phải tiếp tục dừng các hoạt động lễ hội.
Nghi lễ tôn giáo, giải đấu thể thao, sự kiện có tập trung đông người tại nơi công cộng.
Và các sự kiện chưa cần thiết, dừng hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Quán bar, vũ trường, không để quán nước vỉa hè hoạt động.
Ubnd tp Hà Nội cũng yêu cầu các quận, huyện, thị xã chỉ đạo các xã, phường, thị trấn.
Thành lập và duy trì các tổ giám sát và tuyên truyền chống dịch COVID-19 tại cộng đồng.
Ở các tổ dân phố hoặc thôn, bản và khu dân cư.